Khi đứng trước quyết định quan trọng của đời mình thì tâm lý của đa số thí sinh là hoang mang lo lắng, tiến thoái lưỡng nan, không biết lựa chọn như thế nào.
Tuy nhiên, trong chuyên mục Đường tới tương lai ngày hôm nay thì chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả thêm một góc nhìn khác, góc nhìn của những thí sinh luôn kiên định với sự lựa chọn của mình, dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Khó như trượt đại học.
Vâng, đó cũng là câu nói vui của thí sinh năm nay khi mà quy chế cho phép các em được điều chỉnh lại nguyện vọng sau khi biết điểm thi.
Đặc biệt khi điều chỉnh thì không giới hạn số nguyện vọng.
Với những thí sinh muốn học đại học bằng mọi giá mà không cần đúng nguyện vọng thì có thể đăng ký một danh sách nguyện vọng thật dài, quá trình sàng lọc theo kiểu lọc sàng xuống nia, không đỗ ngành này thì cũng đỗ ngành khác, trường khác.
Thế nên mới có chuyện một thí sinh chọn tới 48 nguyện vọng.
Tuy nhiên, cũng chính vì cánh cửa vào đại học quá rộng nên khiến các thí sinh rất dễ rơi vào cái bẫy do chính mình tạo ra, đó là việc nhầm lẫn và đánh đồng hai mục đích: vào đại học và theo đuổi nghề nghiệp yêu thích, để rồi quyết định tương lai của mình hầu như chỉ dựa trên kết quả điểm thi.
Cho rằng mình vốn có một chút năng khiếu về nghệ thuật và sáng tạo.
Vậy nhưng Linh lại quyết định đăng ký xét tuyển ngành quản trị kinh doanh và ngôn ngữ Anh của một trường đại học.
Tuy nhiên, sau khi thi, kết quả của Linh đã không như em mong đợi, giảm đến 2 điểm so với dự kiến trước đây.
Và Linh đã thay đổi gần như hoàn toàn các nguyện vọng đã đăng ký trước đây của mình. Nó phải.
Đăng ký lại từ đầu ạ. Nguyện vọng đầu tiên của cháu, cháu đăng ký là 23 điểm rưỡi ạ.
Bây giờ nó sụt tận 2 điểm, tại điểm văn nó kéo xuống nhiều quá nên cháu phải đăng ký lại.
Mình cũng đến đây thì mình cũng có.
Hỏi và tham khảo được một chút, chưa được nhiều.
Thế nhưng mà cũng có một số những cái hướng mới để cho con tham khảo và tìm hiểu lại cái lựa chọn của mình.
Cháu đang muốn học đầu tiên là theo 23 điểm rưỡi thì cháu sẽ học quản trị kinh doanh hoặc là ngôn ngữ Anh ạ.
Bây giờ thì cháu đang tìm về kiểm toán.
Thế là từ chọn ngành nghề theo tưởng tượng của em về thị trường lao động.
Thì giờ điểm số lại một lần nữa khiến em phải chọn lại.
một lựa chọn xếp
Một lựa chọn sai có thể dẫn đến thất bại lớn.
Mà điều này thì khi bước chân vào các trường đại học.
Chỉ cần năm thứ nhất, năm thứ hai thôi, các em đã có thể nhận ra.
Ngay trong lớp em thì đã có rất nhiều bạn bỏ học ngay từ đầu năm.
Và sau khi học kỳ 1 cũng có rất là nhiều bạn bảo lưu kết quả học tập của mình để tiếp tục ôn thi và chọn trường khác.
Em nghĩ chắc là.
Lúc đầu các bạn đó cũng đã dựa theo cảm tình hoặc là theo ý muốn của ba mẹ.
Và sau khi học thì cảm thấy không phù hợp nữa nên là mới có quyết định như vậy ạ.
Em thấy có rất là nhiều bạn học mà không thể biết là tại sao mình lại học trường này.
Tại sao mà mình lại chọn trường này?
Có nghĩa các bạn ấy cứ thế là em cảm thấy như là nhắm mắt đưa chân ấy.
Đấy là một cái rất là nguy hiểm ạ.
Việc xác định các chỉ số về năng khiếu.
Sở thích, đam mê, mặt mạnh, mặt yếu của mỗi cá nhân.
Gần như còn rất xa lạ với các em học sinh.
Bởi vậy, hầu hết các em chọn ngành học không đúng cách.
Số liệu thống kê của năm hai nghìn mười.
Tại Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực Tp Hcm cho thấy.
Chỉ khoảng 5% các em học sinh hiểu rõ về ngành nghề mình lựa chọn.
Con số hiểu tương đối là 20.
Chọn sai ngành nghề là 60.
Và thiếu hiểu biết về nghề.
Lên đến 75.
Trong khi đó, các chương trình hướng nghiệp.
Các cuốn sách, các hoạt động bổ trợ.
Nhằm giúp học sinh tự khám phá bản thân.
Làm cơ sở cho việc chọn ngành.
Chọn nghề trong tương lai.
Vẫn còn rất thiếu trong các trường phổ thông.
Ở các nước là ngay từ lớp 1.
Người ta bắt đầu cho học bàn tròn rồi.
Để nó chà sát.
Thì vừa nen của mình vừa đưa vào.
Như dội lại và Colombia quá thành công.
Chỉ có một cách duy nhất cách đó thôi.
Người ta gọi là phương pháp 360 độ.
Thì sau 12 năm học.
Thì tự nhiên người ta mới thấy thế này.
Cứ đụng đến việc này là tớ không làm được.
Vì cái não nó không cho phép.
Nó không phải sở trường, đấy là sở đoản.
Thì người ta mới thống kê được là có khoảng 3 lĩnh vực.
Tớ đã làm là 100%.
Mà không cần nỗ lực, nó là sở trường.
Có khoảng 8 lĩnh vực.
Là tớ đã làm chỉ được 50%.
Còn chắc chắn có 9 lĩnh vực.
Đã làm là chết.
Thành ra ở lớp 12 người ta định hình.
Rất là rõ, tớ chỉ có thể.
Làm được ba việc thôi. Tức là.
Cái nghề thôi thì bắt đầu họ mới đem họ thi vào.
Cái trường mà.
Thành ra là họ không có khái niệm trường tốt, trường dở.
Nghề nào cũng hay hết.
Tùy vào năng lực của mình.
Thế nhưng may mắn là trong đám đông.
Thì luôn có những người tiên phong.
Và trong dòng chảy xu hướng lựa chọn theo cảm tính.
Lấy điểm chọn trường thì cũng có.
Những người đi tìm lối rẽ khác.
Đó là những người luôn lựa chọn theo mục tiêu.
Mà mình đã đặt ra.
Chưa biết kết quả có thành công hay không, thế nhưng rõ.
Rõ ràng là những người xác định mục tiêu và đường đi.
Hướng đi rõ ràng là một điều đáng khích lệ.
Dù điểm thi có cao.
Đỗ được các ngành hot theo đánh giá.
Của dư luận hay không thì các em vẫn.
Quyết theo đuổi mục tiêu của mình đã ấp ủ.
Điểm mày cũng không phải thấp nhưng mà mày đã xem xét.
về mẫu cũ gì hả
điểm kỹ gì hả
Chưa? Kỹ chưa?
Luôn định vào thương mại rồi.
Nhưng mà bây giờ sợ không đủ điểm.
Điểm cao mà, cũng hơi nhiều tiền. Nhưng mà trường đấy tốt. Tốt thì tốt, nhưng mà mày có thấy phí điểm không?
Tôi thấy về bên các cái.
Ngành kinh tế giờ dễ xin việc hơn hẳn.
Trong lúc các bạn.
Cùng trang lứa thi nhau.
Thay đổi nguyện vọng, người điểm cao.
Thì nâng nguyện vọng của mình lên.
Các ngành hot hơn tại các trường top trên.
Người điểm thấp lại.
Hạ nguyện vọng xuống các trường top dưới.
Các trường ngoài công lập hoặc.
Các chương trình liên kết đào tạo.
Thì Diệp Anh vẫn kiên định.
Với những đăng ký nguyện vọng của mình.
Từ trước khi đi thi.
Với 26 điểm.
Cho ba môn khối D, Diệp Anh.
Có nhiều khả năng đỗ vào một ngành nào đó.
Của Đại học Ngoại thương hay Kinh tế.
Thế nhưng em đã chọn cho mình.
Nguyện vọng ưu tiên là.
Trường Đại học Ngoại ngữ thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Lần lượt bốn nguyện vọng.
Sau của em đều là những ngành.
Liên quan đến tiếng Anh.
Ở các trường đại học khác nhau.
Tất cả các nguyện vọng mà cháu đăng ký đều liên quan đến.
Ngành nghề mà cháu thích với cả cháu.
Cảm thấy là cháu đủ điều kiện để cháu làm được ấy ạ.
Xung quanh cháu các bạn thay đổi nhiều.
Nhưng mà cháu kiên định với cái nguyện vọng hiện tại của cháu.
Nên là cháu không thay đổi.
Theo cháu thì điểm 26 này thì có thể.
Vào được những trường top cao hơn nhưng mà.
Cháu thích môn tiếng Anh nên là cháu vào trường ngoại ngữ.
Đại học Ngoại ngữ ạ.
Đôi khi cháu cũng có thử xem là mình có phù hợp.
Hay là có thích cái công việc này không.
Nên là cháu cũng có giảng bài cho các bạn.
Về môn tiếng Anh.
Lúc đấy thì cháu khi các bạn hiểu bài.
Cháu cảm thấy rất là vui.
Cháu rất thích hình ảnh của cô giáo.
Anh của lớp cháu lên bục giảng và giảng những cái bài.
Học tiếng Anh rất là hay nên là cháu bị ảnh hưởng.
Từ đấy và theo đuổi ước mơ.
Về giáo viên tiếng Anh.
Tôi tên là Nguyễn Ngọc Anh.
Tôi vốn là người khá nhạy cảm và mạnh mẽ.
Từ lâu tôi đã ước mơ.
Trở thành một nhà báo.
Tôi yêu việc viết lách, muốn đi.
Nhiều nơi, khám phá nhiều vùng đất mới.
Điểm của tôi.
Trong kỳ thi vừa qua đã không đạt được.
Như mong muốn. Nhưng tôi.
Vẫn không bỏ cuộc.
Hẳn là em cũng sẽ phần nào nhìn thấy.
Công việc bếp núc của phóng viên.
Của biên tập viên truyền hình.
Những cái vị trí mà có thể sau này khi mà ra trường.
Thì em sẽ ứng cử vào đó.
Em có thể chia sẻ.
Với chúng tôi lý do.
Tại sao em muốn trở thành một phóng viên?
Em muốn trở thành.
Một phóng viên.
Một phần là do.
Em rất muốn đi nhiều nơi.
Để tìm hiểu nhiều.
Điều thú vị của đất nước.
Hay là của thế giới.
Và em muốn đưa.
Cái sự thú vị ấy.
Cho tất cả mọi người.
Cùng trải nghiệm với mình.
Vậy thì em có thấy được rằng.
Là mình có khả năng hay là mình có.
Những cái đặc điểm hay tính cách gì phù hợp.
Với nghề báo hay không?
Em viết văn khá tốt và em khá nhạy bén.
Với những cái điều đang xảy ra trong cuộc sống.
Đồng thời em cũng rất muốn đi đây đi đó.
Những cái mà em có thể.
Cảm thấy đó là khả năng của mình.
Nó sẽ hợp với nghề báo.
Và sẽ là một.
Là những yếu tố giúp em thành công.
Thế nhưng mà trong đoạn clip vừa rồi.
Em có chia sẻ thì tôi thấy là.
Điểm thi của em trong kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia vừa rồi.
Không được như mong muốn.
Vậy thì cụ thể là em sẽ quyết định như thế nào?
Năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã tạo điều kiện hết sức có thể cho thí sinh.
Thí sinh có thể đăng ký.
Nhiều nguyện vọng.
Em nhất định sẽ theo đuổi nghề báo.
Nếu em không đỗ vào.
Trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền.

Em có thể xuống các nguyện vọng sau của em.
Các nguyện vọng sau của em cũng liên quan đến.
Nhờ vào đó thì em có thể theo đuổi ước mơ.
Thực ra với số điểm của em thì tôi thấy là.
Có rất là nhiều bạn thí sinh đã quyết định là thay đổi nguyện vọng.
Vậy tại sao em không?
Làm như vậy thì chắc chắn là.
Mình sẽ có một suất vào cánh cổng đại học.
Đại học sẽ là.
Ngôi trường dạy chúng ta.
Về cái ngành nghề sau này.
Chúng ta sẽ lựa chọn.
Và nếu mà học về một ngành nghề.
mà em không có thể
Không yêu thích thì em sẽ không muốn học.
Đồng thời sau này nếu mà ra trường.
Làm một cái nghề mà mình.
Không đam mê.
Thì cũng sẽ không.
Đưa được ra những kết quả tốt.
Thế nhưng mà lúc này thì tôi cũng muốn chia sẻ.
Rất chân thành với em đó là.
Nghề báo thì không chỉ vất vả, gian khổ đâu.
Mà có khi còn.
Có phần nào nguy hiểm, đặc biệt.
Là đối với nữ giới.
Không biết là em có biết rõ về điều này không?
Và nếu như mà sau khi lắng nghe.
Chia sẻ của tôi.
Thì em có.
Có ý nghĩ gì?
Về sự lựa chọn nghề không?
Gian khổ thì nghề nào cũng có.
Nhưng quan trọng mình có để có.
Đủ ước mơ.
Và động lực để.
Tiếp tục theo đuổi nghề mình mong muốn hay không.
Với nghề báo cũng vậy.
Nghề báo đã trở thành đam mê của em.
Là ước mơ của em.
Nên dù có phải.
Gặp nhiều khó khăn.
Hay gian khổ, em nhất quyết sẽ theo.
Cái ngành nghề này.
Và thực hiện ước mơ của mình.
Với những người làm báo như chúng tôi.
Khi mà lắng nghe những chia sẻ của em vừa rồi.
Thì chúng tôi cảm thấy rất vui.
Có phần nào đấy cũng rất tự hào.
Thế nhưng không biết là khi mà em lựa chọn.
Nguyện vọng này.
Thì bố mẹ hay người thân của em có ủng hộ không?
Mẹ của em thì không muốn em theo nghề báo.
Vì nghề báo rất là khổ.
Nhưng bố thì luôn ủng hộ ước mơ của em.
Và về sau này thì cả gia đình đã trở thành động lực.
Giúp em có thể.
Tiếp tục thực hiện ước mơ của mình.
Vâng, tôi tin rằng là với chia sẻ của Ngọc Anh.
Trong chương trình Đường tới tương lai ngày hôm nay.
Thì sẽ truyền cảm hứng cũng như là động lực.
Cho các bạn học sinh khóa sau đang chuẩn bị hành trang.
Để tiến tới cánh cửa quan trọng bước vào tương lai.
Giống như là Ngọc Anh.
Một lần nữa thì xin được chúc Ngọc Anh.
Là sẽ đạt được ước mơ của mình.
Với niềm đam mê cũng như là sự kiên định của em.
Một lần nữa cảm ơn em đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Trong chương trình ngày hôm nay thì cũng chính là thông điệp.
Mà chúng tôi, những người làm chương trình.
Muốn gửi gắm tới quý vị, không bao giờ bỏ cuộc.
Đó chính là bí quyết của những người thành công.
Tìm kiếm được một công việc thực sự phù hợp.
Thì không phải chỉ đơn giản là một lựa chọn.
Mà nó là cả một quá trình đòi hỏi.
Bạn phải nghiêm túc và kiên trì khám phá bản thân.
Tuy nhiên, hãy tin rằng khi đã tìm được một nghề phù hợp.
Bạn sẽ nhận được nhiều thứ vô cùng giá trị.
Từ một công việc đúng đam mê.
Ngược lại, bạn có thể đánh mất rất nhiều cơ hội.
Nếu lựa chọn sai nghề nghiệp phù hợp với mình.
Đừng vội vàng, cũng đừng bỏ cuộc.
Hãy kiên nhẫn để tìm ra một con đường tốt nhất.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai.
Cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt.